Chuyên án HT 820 về tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Đã được lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh và Cao Bằng phá thành công.
Vào ngày 5 tháng 9, tại địa bàn thị trấn Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, lực lượng bộ đội biên phòng và công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang 16 người gồm 5 nữ và 11 nam.
Ở các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Giang, Lạng Sơn và Thái Nguyên.
Đi trên xe ô tô khách mang biển kiểm soát 11B 00433 đang trên đường vào khu vực biên giới tỉnh Cao Bằng.
để trốn sang Trung Quốc trái phép.
Qua mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng chính tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.